một năm nữa vùng đất này mới có thể hồi sinh trở lại

Nhưng 3 năm sau lũ dữ, cuộc sống của hai mẹ con chị Lường Thị Bặt và cháu Quảng Thị Xuân ở bản Hốc, xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã dần ổn định.
Được Đảng, Nhà nước quan tâm tới bà con chúng tôi, hỗ trợ làm nhà cửa, con giống, cây giống. Giờ cuộc sống của nhân dân chúng tôi cũng đã bớt khó khăn nhiều rồi.
Nhưng tôi vẫn thương và rất nhớ chồng và con trai tôi lắm. Nhiều đêm ngủ mơ tới bố con nó mà tôi không sao cầm được nước mắt.
năm sau lũ sữ cuộc sống của hai mẹ con chị lường thị bật và cháu quảng thị xuân ở bản hốc xã nạm păm huyện mường la đã dần ổn định

được đảng nhà nước quan tâm tới bà con chúng tôi hỗ trợ làm nhà cửa con giống cây giống cây giống xã nạm păm huyện mường la đã dần ổn định

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé